Thế giới hiện đã ghi nhận hơn 2 triệu ca mắc COVID-19, trong khi đó thì còn có những người không có triệu chứng mắc bệnh.
Và Trung Quốc thì đang thử nghiệm vaccine thứ hai để ngừa COVID-19. Đó sẽ là những thông tin tiếp nối ngay sau đây.
Tính đến sáng nay theo giờ Việt Nam, thế giới ghi nhận tổng cộng 2.019.320 ca mắc COVID-19, trong đó có 119.483 trường hợp tử vong.
Mỹ tiếp tục là quốc gia có số ca mắc bệnh và tử vong do COVID-19 cao nhất thế giới, với 23.219 ca tử vong trong tổng số 577.307 ca mắc bệnh.
Bang New York vẫn là tâm dịch của nước này với tổng số ca mắc COVID-19 là 195.749 ca, trong đó có 10.058 ca tử vong.
Tây Ban Nha là nước có số ca mắc cao thứ hai thế giới khi ghi nhận 169.628 ca mắc.
Trong đó có hơn 17.628 ca tử vong.
Tiếp đó là Italia và Pháp. Tại châu Phi, Burundi đã ghi nhận trường hợp tử vong đầu tiên do virus SARS-CoV-2. Đến nay nước này đã phát hiện tổng cộng 5 ca nhiễm.
Mặc dù Trung Quốc đã ghi nhận số ca mắc COVID-19 tiếp tục duy trì ở mức thấp nhờ các biện pháp kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh cứng rắn.
Song những người mang bệnh thầm lặng, chỉ nhóm người mang mầm bệnh nhưng không có triệu chứng lại đang trở thành mối lo ngại lớn trong cộng đồng về nguy cơ dịch bệnh.
những người mang mầm bệnh thầm lặng chỉ được kết luận là bệnh nhân khi có kết quả xét nghiệm dương tính với virus sars cov hai sau khi xét nghiệm acid nucleic
Trong 4 ngày qua, mỗi ngày Mỹ ghi nhận thêm khoảng 2.000 ca tử vong, chủ yếu ở trong và xung quanh thành phố New York.
Một yếu tố để trung tâm này đánh giá dịch đã lên đỉnh là xu hướng ngày hôm sau có ít ca nhiễm hơn ngày hôm trước.
Về việc nới lỏng hạn chế, quan chức CDC cho biết.
Quá trình này sẽ diễn ra từng bước tùy vào các dữ liệu.
Chính quyền Trung Quốc đã phê duyệt giai đoạn thứ nhất và thứ hai của chu trình thử nghiệm lâm sàng vaccine bất hoạt ngừa virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Đây là vaccine thứ hai do các chuyên gia Trung Quốc bào chế nhằm ngừa virus SARS-CoV-2.
Từ giữa tháng 3 năm 2020, Trung Quốc đã bắt đầu phát triển chu trình thử nghiệm lâm sàng loại vaccine ngừa virus SARS-CoV-2 đầu tiên.
Diễn ra từ ngày 16 tháng 3 đến ngày 31 tháng 12 năm 2020 với 108 tình nguyện viên.